Thành phố Hồ Chí Minh có hệ thống kênh rạch đa dạng, phong phú.
Thế nhưng nhiều năm qua, do ảnh hưởng của đô thị hóa, nhiều dòng kênh đã bị ô nhiễm nghiêm trọng.
Có nơi trở thành điểm đen về ô nhiễm môi trường, kéo theo bao hệ lụy tác động tiêu cực đến đời sống người dân.
Trước thực tế đó, Thành ủy, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành nhiều chỉ thị.
Chương trình hành động để chấn chỉnh, cải tạo môi trường kênh rạch.
Nhiều tuyến kênh từ đó đã hồi sinh, mang lại không gian sống lành mạnh, đồng thời tạo diện mạo mới cho.
Bộ mặt hạ tầng đô thị.
Đây cũng là nội dung trọng tâm được đặt ra tại Nghị quyết 24 và Nghị quyết 31 của Bộ Chính trị.
Về phát triển vùng Đông Nam Bộ và thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2030.
Phải kết hợp chặt chẽ giữa phát triển kinh tế, xã hội với phát triển văn hóa.
Bảo vệ môi trường và thích ứng với biến đổi khí hậu.

với chiều dài khoảng hai triệu đồng hồ chí minh đã đạt được một triệu đồng
Hệ thống kênh rạch vừa có vai trò quan trọng trong quá trình hình thành.
Và phát triển thành phố Hồ Chí Minh, vừa tạo nét đặc trưng cảnh quan tự nhiên.
Đóng góp vào hình thái không gian đô thị.
Tuy nhiên, một thời gian dài đã bị ô nhiễm nghiêm trọng.
Vì thế, bảo vệ môi trường sống trong lành cho người dân và xanh hóa hệ thống kênh rạch.
Là mục tiêu quan trọng được thành phố đặt ra.
Có tổng mức đầu tư hơn 8.200 tỷ đồng từ ngân sách, dự án xây dựng hạ tầng.
Và cải tạo môi trường kênh Tham Lương, Bến Cát, rạch nước lên.
Được xem là điểm nhấn quan trọng đánh dấu quyết tâm của thành phố Hồ Chí Minh.
Trong công tác bảo vệ môi trường.
Ngay sau khi phát lệnh khởi công giai đoạn 2 từ cuối tháng 2 năm 2025.
Xuyên suốt hơn 30 km dọc tuyến kênh là công trường thi công tấp nập ngày đêm.
Điểm thuận lợi là hầu như mặt bằng đã được chuẩn bị sẵn từ giai đoạn 1 của dự án.
Nên 9 trên 10 gói thầu xây lắp nhanh chóng triển khai đồng loạt.
Giúp khối lượng thi công được đẩy nhanh từng ngày.
Gói xây lắp số 9, đoạn từ cầu Trường Đai đến sông Sài Gòn.
Gồm 11 đơn vị liên doanh thi công nhiều hạng mục từ làm bờ kè, đường giao thông.
Công trình trên tuyến cho đến hệ thống chiếu sáng, cây xanh.
Do đó, mỗi đơn vị phải phối hợp nhịp nhàng để tránh ảnh hưởng đến tiến độ chung. Công việc của chúng tôi hiện tại giờ là đóng cừ SW600B và đóng cọc tròn D500. Hiện tại giờ có hai mũi và ba dàn cầu. Sau khi đóng cọc và cừ xong thì chúng tôi.
Sẽ tiến hành là coi như là đổ bê tông dầm mũ kè và làm sàn giảm tải về để bàn giao lại cho các đơn vị sau làm đường. Tất cả các, kể cả không phải riêng nhà thầu này mà các nhà thầu còn lại thì là phải bám theo tiến độ để thi công. Nếu nhà thầu nào mà có chậm tiến độ thì tư vấn Nhân Phát sẽ gửi văn bản để khắc phục sớm, đảm bảo tiến độ. Tại những khu vực có địa chất không đảm bảo tiêu chuẩn.
Ngay lập tức, những giải pháp can thiệp bằng kỹ thuật được áp dụng khẩn trương. Khu vực mình đây là mình xử lý nền, do nền đất yếu nên là mình xử lý nền bằng cái phương pháp là khoan xi đem, là có nghĩa là nói ngắn gọn là kiểu là mình khoan, mình đánh tơi đất và mình bơm xi măng.
Vào lòng đất để gia cố nền cho sau này mình làm hạ tầng đường kè nó sẽ chống lún cho hệ thống sau này. Bất chấp cái nắng oi bức, anh em công nhân đang cố gắng hoàn thiện.
Những công đoạn cuối khâu.
Xây lắp bờ kè thuộc gói thầu thi công số 8, đoạn từ cầu Chợ Cầu đến cầu Trường Đai.
Qua quận Gò Vấp và quận 12.
Nói chung bên em là đơn vị thi công dầm Mũ Cừ này thì làm đẩy nhanh tiến độ.
Cho nó kịp tiến độ của bên chủ đầu tư giao cho có một cái công trình nó hoàn hảo, đẹp với đô thị.
Tại thành phố Hồ Chí Minh thời điểm này thì liên tục xảy ra triều cường với việc con nước biến đổi thường xuyên.
Và để đảm bảo được tiến độ.
Thì nhà thầu thi công đã linh hoạt triển khai ca kíp làm việc kể cả là ban đêm.
Chính sự linh hoạt như vậy thì gói thầu số 8 thi công hơn 2 km.
Mỗi bên thì đến thời điểm này đã gần như hoàn thành vượt tiến độ 7 tháng.
Thì hiện nay là đã đạt được 90% sản lượng là công tác đóng cửa ván các loại ở trên gói thầu.
Và đạt 45% công tác thi công triển khai bê tông dầm mũ ở trên gói thầu.
Mục tiêu của công ty là đến 31 tháng 12 là hoàn thành những công tác của công ty.
Đảm nhận ở tại trên gói thầu này.
Về góc độ tổng quan thì cơ bản thì dự án đang kịp tiến độ.
Và về các hạng mục chính mà chúng tôi đang tập trung triển khai.
Là về phần xây dựng kè, các cái thi công cái cọc xi măng đất để gia cố nền phía bên trong.
Cũng như các cái cống cấp 2 và cái hạng mục thoát nước.
Gói 10 là đang thực hiện cái công tác bồi thường bàn giao mặt bằng.
Để đủ điều kiện pháp lý để sẽ cố gắng tổ chức khởi công cái gói 10 trong năm 2000.
Ngoài cái việc mà chỉnh trang đô thị giữa hai bên kênh.
Thì chúng ta còn một cái khâu là xử lý môi trường cũng như là nước thải.
Của cái khu vực của dự án.
Thì trong cái dự án này thì chúng ta chỉ chủ yếu là tập trung.
Cái phần mà chỉnh trang đô thị hai bên kênh.
Còn cái phần mà xử lý nước thải của cái khu vực kênh này.
Thì chúng ta bằng một cái nguồn vốn khác.
Đại diện chủ đầu tư dự án cải tạo kênh Tham Lương, Bến Cát, Rạch Nước Lên.
Cũng cho biết, dự án đi qua hai khu công nghiệp là Tân Bình và Tân Tạo.
Vì thế, khâu kiểm soát xử lý nước thải từ hoạt động sản xuất tại đây.
Được thực hiện chặt chẽ với sự giám sát của các đơn vị liên quan.
Điều này bảo đảm nước thải từ các khu công nghiệp không gây ô nhiễm.
Cho dòng kênh sau cải tạo.
Theo kế hoạch được lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đặt ra, dự án xây dựng hạ tầng.
Và cải tạo kênh Tham Lương, Bến Cát, Rạch Nước Lên sẽ hoàn thành trước thời hạn 8 tháng.
Vào đúng dịp kỷ niệm 50 năm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước, 30 tháng 4 năm 2024.
Thưa quý vị, sau dự án cải tạo kênh Tham Lương Bến Cát, rạch nước lên.
Chính quyền Thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành quyết định chính thức triển khai dự án cải tạo rạch Xuyên Tâm.
Một trong những khu vực có thể nói bị ô nhiễm nặng nề, kéo dài hàng chục năm qua.
Dự án được triển khai quy mô lớn với hàng ngàn hộ dân bị ảnh hưởng.
Vậy khi hoàn thành sẽ mang lại màu sắc tươi mới cho không gian đô thị.
Và môi trường sinh thái của người dân được tốt hơn.
Đây cũng là một bước cụ thể hóa tinh thần nghị quyết 31 của Bộ Chính trị.
Về phương hướng, nhiệm vụ phát triển thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Đó là thực hiện đồng bộ, hiệu quả các giải pháp cải thiện chất lượng không khí.
Xử lý rác thải, nước thải, đẩy mạnh phát triển mảng xanh đô thị.
Đầu tư hoàn thiện hệ thống cấp nước, thoát nước, chống ngập, xử lý chất thải.
Ứng phó hiệu quả với biến đổi khí hậu, nước biển dâng.
Rạch Xuyên Tâm trải dài 9 km từ quận Gò Vấp qua quận Bình Thạnh.
Một trong những tuyến kênh bị ô nhiễm nặng bởi rác thải nằm giữa lòng thành phố nhiều năm qua.
Này chính thức sắp được chỉnh trang toàn diện khi Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh phê duyệt dự án hơn 9.600 tỷ đồng.
Hàng ngàn hộ dân bám trụ sinh sống dọc và trên hai bờ kênh rạch không khỏi phấn khởi.
Chờ dự án sớm triển khai.
Thì đo là đo xong hết hai lần rồi đó.
Bây giờ chỉ chờ giá cả mét vuông bao nhiêu thì chị chưa có biết.
Đủ tiền mua nhà cho gia đình chị ở thì tụi chị đồng ý thôi.
Làm cho nhanh chứ để cứ về hoài nhiều khi ở đây.
Nó không được thoải mái lắm.
Mình ở đây lâu rồi đó nhưng mà cũng thấy bất tiện quá.
Để thực hiện dự án cải tạo rạch Xuyên Tâm.
Thành phố Hồ Chí Minh phải thu hồi diện tích đất khoảng 158.849 m2 với hàng ngàn trường hợp bị ảnh hưởng.
Vì thế, phương án bồi thường tái định cư được đặc biệt.

Và áp dụng những chính sách có lợi nhất cho người dân.
Trong đó có khu nhà ở quy mô hơn 850 căn hộ.
Ngoài ra, thành phố có áp dụng chính sách hỗ trợ tạm cư trong thời gian người dân chờ về nơi ở mới.
Đặc biệt, sẽ nghiên cứu áp dụng những cơ chế đặc thù để đẩy nhanh tiến độ dự án.
Theo kế hoạch, tháng 8 năm 2024, dự án cải tạo rạch Xuyên Tâm.
Sẽ khởi công gói thầu đầu tiên tại địa bàn quận Gò Vấp.
Sau khi cái kênh này hoàn thành thì thứ nhất là chúng ta.
Xử lý môi trường, thứ hai là chúng ta chỉnh trang đô thị.
Và thứ ba là chúng ta tạo thêm cái sinh kế cho cái cuộc sống của người dân.
Và cùng với cái kênh rạch Xuyên Tâm.
Thì Tham Lương Bến Cát, Kênh Đôi Kênh Tẻ, Tàu Hủ Bến Nghé.
Như vậy là cơ bản là cái lưu vực trung tâm thành phố.
Theo cái quy hoạch là cơ bản hoàn thành.
Sẽ tạo cái bộ mặt mới, đô thị mới ở cái khu vực trung tâm thành phố.
Đặc biệt là những cái tuyến kênh rạch trong khu vực.
Hai dự án cải tạo môi trường cho hai tuyến kênh rạch trọng điểm là Tham Lương và Xuyên Tâm.
Đã và đang được triển khai đúng lộ trình.
Trước đó là hàng loạt tuyến kênh nhánh khác đã được chỉnh trang hoàn thiện.
Cho thấy sự quyết tâm lớn của thành phố Hồ Chí Minh trong nỗ lực chuyển hóa.
Tạo lập những dòng kênh xanh thân thiện môi trường, góp phần nâng cao sức khỏe người dân.